Trong khi cả nước đồng lòng chống dịch bệnh COVID-19, có nhiều thông điệp được đưa ra đã làm góp phần lan tỏa mạnh mẽ tinh thần chống dịch và tình yêu Tổ quốc của người Việt Nam.
Trước diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, các dòng hashtag như "ở nhà là yêu nước", "hãy đứng yên khi Tổ quốc cần" đã được nhiều người hưởng ứng trên mạng xã hội.
Hầu hết các dòng trạng thái đi kèm là hình ảnh của đội ngũ nhân viên y tế trên tay tấm bảng.
Chúng tôi đi làm vì bạn, hãy ở nhà vì chúng tôi.
Ngoài ra, còn có nhiều thông điệp ý nghĩa khác của người dân cũng như của chính phủ được cộng đồng hưởng ứng mạnh mẽ.
Hơn bao giờ hết, sự ủng hộ tinh thần của người dân Việt Nam sẽ là nguồn động viên to lớn giúp các y, bác sĩ, những người ở tuyến đầu có thêm sức mạnh đẩy lùi dịch COVID-19.